Các tiểu thương chuyên kinh doanh buôn bán nhỏ lẻ tại các chợ. Quá trình cho vay, Ngoan thu lãi theo ngày. Khi đến hạn thanh toán tiền lãi mà người vay không trả kịp, đối tượng sẽ trực tiếp đến nhà đe dọa người vay nhằm gây sức ép. Từ tháng 10 năm 2022 cho đến khi bị bắt giữ, Ngoan đã sử dụng số tiền trên 600 triệu đồng cho nhiều bị hại vay, qua đó thu lời bất chính hơn 80 triệu đồng. Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cũng vừa triệt phá thành công chuyên án mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy do đối tượng Trần Hữu Duy, trú tại thị trấn Long Thành cầm đầu.
Vào ngày 23 tháng 3, Công an huyện Long Thành đã bắt khẩn cấp Trần Hữu Duy đang tàng trữ trong người hai gói ni lông bên trong chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Duy, lực lượng công an phát hiện thêm 18 gói ni lông bên trong chứa ma túy dạng đá, một khẩu súng, 4 viên đạn.
Một cân tiểu ly, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy tổng hợp dạng đá và nhiều đồ vật để phục vụ cho việc mua bán cháy phép chất ma túy.
Toàn bộ số ma túy trên có tổng khối lượng là 267 gram.
Thưa quý vị, trong quá trình khảo sát, đoàn thám hiểm Hiệp hội Hoàng gia Anh đã phát hiện hệ thống gồm 5 hang động còn nguyên sơ tại xã Lâm Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình với tổng chiều dài hơn 3 km.
Từ ngày 12 tháng 3 đến ngày 16 tháng 3, đoàn thám hiểm của Hiệp hội Hang động Hoàng gia Anh khảo sát vùng núi đá vôi trên địa bàn xã Lâm Hóa.
Trong quá trình khảo sát, đoàn đã phát hiện hệ thống gồm 5 hang động còn nguyên sơ, gồm Hung Chù 1, Hung Chù 2, Hung Chù 3, Hung Ca Vờn 1 và Hung Ca Vờn 2.
Tất cả các hang đều thuộc dạng động ướt.
Một số hang có nhánh khô với tổng chiều dài là 3.349 mét.
Việc phát hiện những hang động này mới chỉ là kết quả bước đầu.
Trong quá trình khảo sát tại xã Lâm Hóa. Tại địa phương này có thể còn nhiều hang động chưa được khám phá.
Một số hang động có không gian lớn, thạch nhũ đẹp.
Dự kiến vào ngày 26 tháng 3, các chuyên gia sẽ quay trở lại để tiếp tục khảo sát thêm.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác trên ANTV.